Liên đã thành lập 12 công ty ma để tổ chức mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Trợ thủ đắc lực của Liên là Nguyễn Thị Len và Nguyễn Thị Lan.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2007 đến nay, Liên và đồng bọn đã bán khoảng 1.810 tờ hóa đơn giá trị gia tăng.
Tương ứng số tiền hàng hóa dịch vụ khống gần 1 tỷ đồng.
Đường dây thứ hai do Nguyễn Thị Huyền trú tại quận Hải An, Hải Phòng cầm đầu.
Đối tượng chủ chốt trong đường dây này còn có hai kế toán là Trần Thị Lan và Phạm Thị Quỳnh Anh.
Nguyễn Thị Huyền đã thành lập 16 công ty ma làm vỏ bọc cho hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Từ năm 2009 đến nay, Huyền cùng đồng bọn đã bán 4.897 tờ hóa đơn giá trị gia tăng.
Tương ứng với số tiền hàng hóa dịch vụ khống trên hóa đơn là 1.345 tỷ đồng.
Tổng hóa đơn hai đường dây bán ra là 6.707 hóa đơn, tương đương số tiền là 2.345 tỷ đồng.
Chiếm đoạt và gây thất thoát tiền thuế của nhà nước.
Hàng trăm tỷ đồng.
Khám xét nơi ở và làm việc của các đối tượng, cơ quan an ninh điều tra thu hàng chục con dấu công ty ma.
Và chức danh giám đốc dởm, hàng chục tập hóa đơn giá trị gia tăng.
Nhiều chứng từ ngân hàng và các công cụ phương tiện phạm tội khác.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Hải Phòng đã khởi tố bị can đối với cả 6 đối tượng trên.
Trong đó tạm giam Bùi Thị Bích Liên và cho áp dụng biện pháp ngăn chặn.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 5 bị can còn lại.